Sau 4 ngày xét xử, hôm nay ngày 11 tháng 1, phiên tòa xét xử ông Đinh La Thăng và 21 đồng phạm tiếp tục với phần luận tội và đề nghị mức án đối với các bị cáo của đại diện Viện Kiểm sát.
Theo đó, Viện Kiểm sát Nhân dân Hà Nội giữ quyền công tố tại phiên xử đã đề nghị mức án 14 đến 15 năm tù với ông Đinh La Thăng về tội cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Bị cáo Trịnh Xuân Thanh, cựu Chủ tịch Hội đồng Quản trị PVC, bị đề nghị mức án 13 đến 14 năm, tội cố ý làm trái quy định nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng và chung thân về tội tham mô tài sản.
Tổng mức hình phạt với bị cáo Trịnh Xuân Thanh bị đề nghị là chung thân.
Đại diện Viện Kiểm sát cho rằng, bị cáo Đinh La Thăng đã chỉ đạo cấp dưới ký hợp đồng trái quy định nhằm mục đích để Trịnh Xuân Thanh rút tiền tạm ứng chi tiêu sai mục đích.
Chỉ trong vòng chưa đầy 10 ngày, thông qua việc chi tạm ứng, PVC đã rút tiền của PVN tạm ứng, chi sai mục đích 1.115 tỷ, gây thiệt hại hơn 119 tỷ đồng.
Bị cáo Trịnh Xuân Thanh cùng bị cáo Vũ Đức Thuận ký hợp đồng EPC số 33 để PVC được nhận tạm ứng hơn 6 triệu đô la Mỹ và 1.312 tỷ đồng.
Bị cáo Thanh quyết định sử dụng 1.115 tỷ đồng trong số tiền tạm ứng này vào mục đích khác, không đưa vào dự án nhà máy nhiệt điện Thái Bình II.
Gây thiệt hại cho nhà nước số tiền hơn 119 tỷ đồng.
Trịnh Xuân Thanh còn đề ra chủ trương cùng Vũ Đức Thuận chỉ đạo Nguyễn Anh Minh và Lương Văn Hòa lập khống hồ sơ, rút hơn 13 tỷ đồng từ ban điều hành dự án Vũng Áng Quảng Trạch để chia nhau sử dụng cá nhân.
Trong đó, Trịnh Xuân Thanh được ăn chia 4 tỷ đồng.
Tại phiên tòa, hầu hết các bị cáo đều khai nhận như trên.
Riêng bị cáo Đinh La Thăng không thừa nhận cáo buộc, cho rằng trách nhiệm là thuộc cấp dưới.
Chỉ thừa nhận trách nhiệm của người đứng đầu nhưng chưa kiểm tra giám sát thường xuyên công việc.
Tuy nhiên, căn cứ vào các tài liệu đã thu thập được, căn cứ vào lời khai của các bị cáo, lời khai của nhân chứng, người liên quan và các bằng chứng khác có trong hồ sơ vụ án, đủ cơ sở kết luận.
Dù bị cáo Trịnh Xuân Thanh không thừa nhận hành vi, nhưng dựa vào lời khai của các bị cáo khác, lời khai của nhân chứng, các tài liệu chứng cứ khác, có đủ cơ sở khẳng định hành vi phạm tội của Trịnh Xuân Thanh.
Đại diện Viện Kiểm sát khẳng định, việc truy tố các bị cáo là đúng người đúng tội theo quy định của Bộ Luật Hình sự năm 2015.